Còn theo ông Lê Văn Sĩ, giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Nữ bệnh nhân 25 tuổi ở huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Một trong ba người dương tính với virus corona vừa được công bố hôm qua hiện đã hết sốt, sức khỏe ổn định.
Hiện tại các cơ sở y tế vẫn đang tiếp tục cách ly, quản lý chặt chẽ các trường hợp bệnh.
Và những người tiếp xúc gần phòng lây nhiễm.
Tất cả những người tiếp xúc gần bệnh nhân cần giám sát theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày.
Hiện nay Việt Nam chưa có ca bệnh lây lan ở cộng đồng.
Tất cả các ca bệnh đều đi về từ vùng dịch, tức là tiếp xúc gần.
Thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo do Bộ Y tế tổ chức diễn ra vào chiều ngày hôm nay.
Đại diện các cục vụ và Tổ chức Y tế Thế giới đã tham dự và trả lời những thắc mắc của báo chí.
Về các vấn đề liên quan đến việc Tổ chức Y tế Thế giới công bố tình trạng khẩn cấp toàn cầu.
Tại cuộc họp báo, Bộ Y tế đã khẳng định Việt Nam đã và đang.
Đáp ứng tốt việc phòng, điều trị các ca nhiễm và nghi nhiễm ncov.
Năm trường hợp dương tính với ncov đều là các ca bệnh xâm nhập và đến thời điểm này chưa ghi nhận ca bệnh lây nhiễm trong cộng đồng.
Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch cho biết, việc giám sát trong các cơ sở y tế là rất quan trọng vì các ca bệnh vào trực tiếp.
Mức độ dịch như thế nào thì chúng ta đáp ứng ở mức độ đó cho hợp lý.
Chứ không phải rằng là chúng ta đáp ứng một cách hết tất cả.
Cái biện pháp mà chia công tuyến.
Mà cái hệ lụy của cái việc ảnh hưởng đến kinh tế, ảnh hưởng đến xã hội nó cũng rất là đặc biệt là an ninh xã hội là rất là quan trọng.
Trên tinh thần Bộ Y tế tham mưu cho Chính phủ hết sức minh bạch.
Và quan điểm này thì tôi cũng đã thấu từ xưa rồi.
Đối với thông tin hiện nay không giấu giếm, hết sức minh bạch.
Đại diện Tổ chức Y tế Thế giới cho biết.
Việc công bố tình trạng khẩn cấp chỉ để các quốc gia chung tay phòng chống.
Dịch bệnh ncov.
Đây là lần thứ 6 Tổ chức Y tế Thế giới công bố tình trạng y tế toàn cầu.
Quyết định đáp ứng sự kiện y tế công cộng khẩn cấp dựa trên các yếu tố.
Nguy cơ lây lan ra quốc tế và khả năng đáp ứng dịch trên toàn cầu.
Chúng tôi rất hiểu sự băn khoăn, thậm chí sợ hãi của công chúng về việc công bố.
Tuy nhiên, sự kiện này không có nghĩa là nâng mức độ, nguy cơ hay đe dọa dịch bệnh trên toàn cầu.
Ý nghĩa của việc này là để khẳng định sự cần thiết trong phối hợp trên toàn thế giới để đáp ứng dịch bệnh.
Tại buổi họp báo, nhiều câu hỏi đặt ra liên quan đến việc cung ứng khẩu trang y tế.
Giá và việc xử phạt đối với những người đầu cơ tích trữ mặt hàng này.
Bộ Y tế cũng cho biết đã có công văn gửi 40 đơn vị sản xuất và cung ứng mặt hàng này.
Và khẳng định khẩu trang sẽ được cung ứng đầy đủ cho người dân.
Liên quan đến việc có nên cho học sinh nghỉ học hay không.
Bộ Y tế cho biết chưa phát hiện ca nào lây nhiễm trong cộng đồng.
Vì vậy không khuyến cáo cho học sinh nghỉ học. Các trường cần chủ động tuyên truyền và đưa ra các biện pháp phòng bệnh cho học sinh.
các trường cần chủ động tuyên truyền và đưa ra các biện pháp phòng bệnh cho học sinh
Đây là thông tin giả mạo.
Vào ngày mai ngày 1 tháng 2 năm 2000.
Trung tâm Phòng chống dịch bệnh Hà Nội sẽ tiến hành tổng vệ sinh các trường học trên địa bàn.
Cũng liên quan đến công tác phòng chống ncov.
Trong chiều ngày hôm nay, Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tổ chức họp khẩn.
Về nội dung liên quan đến công tác hoàn thiện các phương án kế hoạch.
Để ứng phó kịp thời với dịch bệnh ncov.
Theo báo cáo của Sở Y tế.
Tính đến ngày 31 tháng 1 năm 2000.
Tại thành phố Đà Nẵng đang theo dõi 21 trường hợp nghi ngờ bệnh viêm hô hấp cấp do ncov.
Trong đó có 5 người Trung Quốc và 16 người Việt Nam.
Như vậy đến nay, Đà Nẵng chưa ghi nhận trường hợp nào dương tính với virus ncov.
Bên cạnh xây dựng các tình huống ứng phó theo kế hoạch của Bộ Y tế.
Đà Nẵng cũng đã linh hoạt tổ chức tập huấn chuyên môn cho đội ngũ y bác sĩ.
Đặc biệt chú trọng công tác giám sát từ cộng đồng đến bệnh viện.
Để hạn chế thấp nhất vấn đề lây lan khi phát hiện ca bệnh đầu tiên.
Nhằm hạn chế tốt nhất cái trường hợp lây lan ở cộng đồng.
Đó là một mục tiêu trong công tác phòng chống dịch.
Và cái mục tiêu thứ hai cũng không kém phần quan trọng, đó là giảm cái tỷ lệ tử vong đến mức thấp nhất.
Với hai cái mục tiêu đó của ngành y tế.
Thì mục tiêu thứ nhất thì chúng ta phải triển khai rất là nhiều các hoạt động ở cộng đồng.
Cũng như ở các cái cửa khẩu.
Và để mà triển.
Cũng như công tác tuyên truyền.
Nhưng mà cái mục tiêu trong cái công tác điều trị để giảm số mắc thì ngành y tế cũng đã.
Cũng theo báo cáo của các đơn vị liên quan.
Tại thành phố Đà Nẵng hiện có khoảng 6.000 khách Trung Quốc đang lưu trú.
Trong đó vẫn có hiện tượng khách Trung Quốc nhập cảnh đi qua nước thứ ba trước khi vào Đà Nẵng.
Tình trạng này đã gây nhiều khó khăn trong công tác kiểm tra kiểm soát dịch.
Kiểm tra giám sát ở các đầu mối giao thông.
Nhập cảnh, xuất cảnh ở những vùng bị dịch, những vùng nghi ngờ bị dịch hay là transit qua cái nước thứ ba.
Cái này tôi có cảm giác rằng chúng ta làm chưa tốt.
Thì cái này là Sở Y tế phối hợp với Sở Giao thông.
Nghiên cứu một mặt là đề xuất với lại Bộ Giao thông.
Tại buổi họp, đồng chí Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng cũng yêu cầu các sở ban ngành.
Cần phải nâng cao tinh thần hợp tác, cung cấp thông tin một cách minh bạch.
Tăng cường công tác tuyên truyền phòng bệnh đến từng cá nhân, gia đình.
Đặc biệt quán triệt đến các cơ sở kinh doanh hoạt động trong lĩnh vực du lịch.
Cần phải cân nhắc trong việc ứng xử với khách du lịch, nhất là với thị trường khách Trung Quốc trong tình hình hiện nay.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Thông tin từ hiện trường vây bắt nghi can nổ súng gây ra vụ án mạng nghiêm trọng khiến 5 người tử vong tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Cho đến chiều tối ngày hôm nay thì rất đông người dân hiếu kỳ vẫn tập trung theo dõi tại những điểm chốt chặn của lực lượng chức năng để theo dõi vụ việc.
Mặc dù đã được cảnh báo đây là hành động có thể gây nguy hiểm cho bản thân cũng như là ảnh hưởng đến công tác vây bắt đối tượng gây án.
Do đó, mọi người dân cần nghiêm túc tuân thủ chỉ dẫn của chính quyền địa phương.
Tại góc đường 472 giao với đường Trung An.
Gần rừng tràm được cho là nơi nghi can lẩn trốn.
Hàng trăm người đã hiếu kỳ đứng nắng từ sáng tới chiều để theo dõi về phía lực lượng công an đang làm nhiệm vụ.
Xe bán nước, đồ ăn cũng di chuyển tới để kinh doanh.
Thậm chí còn live stream lên mạng xã hội, bất chấp những cảnh báo đã được phát đi.

Lệnh truy nã của công an tp Hồ Chí Minh đã phát đi và theo diễn biến vụ việc.
Thì đối tượng đang lẩn trốn là kẻ liều lĩnh, manh động, có trang bị vũ khí quân dụng.
Do đó, việc tụ tập gần vòng kiểm soát của lực lượng chức năng là hành động nguy hiểm.
Gây cản trở giao thông và lực lượng làm nhiệm vụ.
Dư luận thì rất hoang mang, nhưng mà thực tế thì khu vực bây giờ thì rất an ninh rất tốt.
Lực lượng công an rất nhiều nên là không có lo ngại gì cái vòng ngoài hết.
Cũng hơi lo anh ơi.
Mong sao cơ quan bắt sớm hung thủ cho dân ở địa phương ở đây.
Người ta an tâm sống, đi lại làm ăn, người ta không có lo sợ.
Lực lượng chức năng đã và đang tích cực truy bắt đối tượng.
Ngoài ra, hàng trăm chiến sĩ cũng đang căng mình đảm bảo an ninh trật tự.
Tại khu vực triển khai vây bắt nghi can.
Do đó, nếu không có việc gì quan trọng, người dân hãy yên tâm về nhà sản xuất, sinh hoạt.
Không nên tập trung đông người để bảo vệ chính mình cũng như tạo điều kiện thuận lợi.
Cho lực lượng chức năng.
Quyết định truy nã của cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh.
Vào khoảng 14 h ngày 29 tháng 1 năm 2020, do mâu thuẫn trong đánh bạc.
Tại khu vực vườn nhãn thuộc ấp 5 xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp Hcm.
Đối tượng Lê Quốc Tuấn, tức Tuấn Khỉ, sinh ngày 2 tháng 11 năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại ấp 5, xã Tân Thạnh Đông, huyện Củ Chi, tp hcm.
Đã sử dụng súng AK bắn làm 4 người chết.
Và một người bị thương rồi bỏ trốn.
Quá trình bỏ trốn, Tuấn đã cướp hai chiếc xe gắn máy nhãn hiệu Novo và Way.
Sau đó tiếp tục bắn làm một người chết và hai người bị thương.
Vào ngày 30 tháng 1 năm 2020, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm.
Đã ra quyết định truy nã đối với Lê Quốc Tuấn về các hành vi giết người.
Cướp tài sản, tàng trữ sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Đặc điểm đối tượng Lê Quốc Tuấn.
Cao 1m66, nặng khoảng 69 kg.
Da hơi ngăm đen, tóc đen hớt cao.
Sẹo chấm cách 2 cm trên trước đầu mày trái.
Sống mũi cao, nói giọng miền Nam.
Khi bỏ trốn, đối tượng mang theo một súng AK dạng báng xếp.
Đặc điểm vật chứng cần truy tìm.
Xe gắn máy hiệu Novo V màu đỏ đen.
biển số năm mươi chín i hai ba mươi nghìn một trăm chín mươi tám
Xe gắn máy hiệu Way màu xanh.
biển số năm mươi chín x hai năm mươi nghìn một trăm chín mươi tám
xe gắn máy hiệu chín nghìn năm trăm mười hai
Để phối hợp truy bắt đối tượng.
Lãnh đạo Bộ Công an yêu cầu thủ trưởng các đơn vị trực thuộc bộ.
Và giám đốc công an các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thông báo nội dung vụ án, đặc điểm đối tượng và vật chứng.
Cần truy tìm đến các đơn vị trực thuộc và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, công tác quản lý địa bàn.
Quản lý tạm trú tạm vắng, quản lý xuất nhập cảnh.
Triển khai đồng bộ các lực lượng, phương tiện, biện pháp nghiệp vụ.
Để kịp thời nắm tình hình liên quan đến đối tượng và vật chứng.
Phối hợp chặt chẽ với lực lượng bộ đội biên phòng và các cơ quan đơn vị.
Ngoài ngành công an để phát hiện và truy bắt đối tượng.
Thông báo và vận động nhân dân nâng cao cảnh giác phòng ngừa tội phạm.
Nếu phát hiện thông tin liên quan, đề nghị thông báo đến công an.
Tp hcm và Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đồng chí Nguyễn Đăng Nam, số điện thoại.

Số điện thoại 0903 005 261 để phối hợp.
Thưa quý vị và các bạn, hành động quyết liệt để xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh.
Đây là vấn đề được Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Tại buổi gặp mặt của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Nhân kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Ngày 3 tháng 2 năm 1930, ngày 3 tháng 2 năm 2020 vừa được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Dự buổi gặp mặt có Đại tướng Lê Hồng Anh, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Thường trực Ban Bí thư, nguyên Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Võ Văn Phuông, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó trưởng Ban Thường trực Ban Tuyên giáo Trung ương.
Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Và các đồng chí nguyên Ủy viên Đảng ủy Công an Trung ương, nguyên lãnh đạo Bộ Công an.
Đặc biệt, buổi gặp mặt còn có các đồng chí đảng viên lão thành.
Huy hiệu 50 năm, 60 năm, 70 năm và 80 năm tuổi Đảng.
Đại diện lãnh đạo, nguyên lãnh đạo các đơn vị trực thuộc bộ, các tướng lĩnh, sĩ quan.
Trước khi diễn ra buổi gặp mặt, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã thành kính tổ chức lễ dâng hương.
Dâng hoa tại nhà tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trước anh linh Chủ tịch Hồ Chí Minh, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an xin hứa.
tiếp tục phát huy những thành tựu nổi bật của năm hai nghìn mười chín
Với phương châm chủ động nêu gương kỷ cương trách nhiệm hiệu quả.
quyết tâm hoàn thành xuất sắc chương trình công tác năm hai nghìn hai mươi
Lập nhiều chiến công kính dâng lên Bác.
Trình bày diễn văn kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam ra đời là bước ngoặt to lớn.
Trong lịch sử cách mạng nước ta, đánh dấu một mốc son trói lọi trên con đường phát triển của dân tộc ta.
Nhân dân ta dưới sự lãnh đạo của Đảng đã lập nên những kỳ tích trong thế kỷ 20.
Mà đỉnh cao là thắng lợi của cách mạng tháng 8 năm 1945.
Thắng lợi của các cuộc kháng chiến chống xâm lược, giải phóng dân tộc, bảo vệ Tổ quốc.
Nhiều thành tựu kinh tế xã hội được quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Đời sống nhân dân không ngừng cải thiện, nâng cao.
Chính trị xã hội ổn định, quốc phòng an ninh được tăng cường.
Kiên quyết và kiên trì đấu tranh bảo vệ vững chắc độc lập.
Chủ quyền thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Nước ta đã tham gia hầu hết các tổ chức quốc tế và các thiết chế hợp tác quốc tế đa phương.
Có vai trò và tiếng nói quan trọng trong khu vực và trên thế giới.
Mươi năm dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Đất nước ta chưa bao giờ có được cơ đồ to lớn, vai trò và vị trí như hiện nay.
Nhìn lại chặng đường đấu tranh oanh liệt của Đảng.
Và những đổi thay phát triển lớn mạnh của đất nước ta dưới sự lãnh đạo của Đảng.
90 năm qua, chúng ta càng trân trọng quá khứ, nâng niu gìn giữ những thành quả cách mạng.
Càng biết ơn vô hạn công lao trời biển của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Càng thấu hiểu, tin yêu và tự hào về dân tộc ta.
Một dân tộc anh hùng, thông minh và sáng tạo.
Càng thêm tự hào về Đảng ta, Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Một lòng một dạ chiến đấu hy sinh vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, tự hào về sự vĩ đại của Đảng.
Chúng ta càng thêm tự hào về những đóng góp của Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân.
Đối với sự nghiệp cách mạng vẻ vang của Đảng và dân tộc.
Trong từng thời kỳ cách mạng, quán triệt sâu sắc đường lối nghị quyết của Đảng.
Đảng đoàn Bộ Công an, Ban cán sự Đảng Bộ Nội vụ, nay là Đảng ủy Công an Trung ương.
Cơ quan lãnh đạo cao nhất của Đảng bộ cơ quan Bộ Công an, Đảng bộ Bộ Nội vụ.
Nay là Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân.
Đã chủ động làm tốt công tác tham mưu cho Đảng, Nhà nước, quyết định kịp thời đúng đắn.
Và tổ chức thực hiện thắng lợi những chủ trương, chính sách bảo vệ an ninh trật tự.
Góp phần giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ tích cực hiệu quả sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Trong quá trình lãnh đạo thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Đảng ủy Công an Trung ương và các cấp luôn coi trọng và làm tốt công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng trong sạch, vững mạnh.
Coi đó là nhiệm vụ then chốt quyết định mọi thắng lợi của lực lượng công an.
Năm 2020 là năm cuối thực hiện nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Kế hoạch phát triển kinh tế xã hội 5 năm từ năm 2015 đến năm 2020.
Năm tổ chức Đại hội Đảng các cấp tiến tới Đại hội 13 của Đảng.
Là năm có nhiều ngày lễ lớn của dân tộc và của lực lượng công an nhân dân.
Với vai trò và sứ mệnh là lực lượng chính trị trung thành.
Tin cậy của Đảng, thanh bảo kiếm bảo vệ Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Lực lượng Công an Nhân dân sẽ nỗ lực phấn đấu, quyết tâm thực hiện thắng lợi mọi nhiệm vụ được giao.
Tự hào về Đảng Quang Vinh, Bác Hồ vĩ đại, dân tộc Việt Nam anh hùng.
Với niềm tin mới, khí thế mới và quyết tâm mới.
Đảng bộ Công an Trung ương và lực lượng Công an Nhân dân xin hứa với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tiếp tục phát huy truyền thống anh hùng 75 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành.
Tuyệt đối trung thành với Đảng, Tổ quốc và nhân dân.
Luôn khắc ghi và thực hiện tốt 6 điều Bác Hồ dạy.
Lời căn dặn của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Luôn luôn ghi nhớ khắc sâu vào tâm trí mình và thực hiện cho bằng được chân lý.
Vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Còn Đảng thì còn mình, danh dự là điều thiêng liêng cao quý nhất.
Đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự.
Trong tình mới, xứng đáng với sự tin yêu của Đảng, Nhà nước và của nhân dân.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng những bó hoa tươi thắm.
Cho các đồng chí lão thành cách mạng 70 năm, 80 năm tuổi Đảng.
Đồng thời trao tặng huy hiệu 40 năm, 30 năm tuổi Đảng cho các đảng viên là lãnh đạo cấp cục.
Thưa quý vị và các bạn.
Luôn xác định là báo.
Chí có vai trò đặc biệt quan trọng trong công tác thông tin tuyên truyền xây dựng Đảng.
Kể từ khi thành lập kênh cho đến nay.
Truyền hình Công an Nhân dân ANTV luôn xác định xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Là một trong những nội dung tuyên truyền trọng tâm.
Thông qua các phóng sự, những bài điều tra.
Các chương trình chuyên mục đã lên sóng trên sóng ANTV trong thời gian vừa qua.
Đã đưa đến cho khán giả những thông tin đa chiều về công tác xây dựng Đảng.
Với nội dung và hình thức ngày càng hấp dẫn, mới mẻ.
Trường quay S2, nơi diễn ra buổi ghi hình chuyên mục xây dựng Đảng số đặc biệt phát dịp Tết Canh Tý.
Lên sóng vào tối thứ hai hàng tuần trên INTV.
Sau hơn một năm lên sóng, chuyên mục này đã định hình trong lòng khán giả.
Với các thông tin đề cập đến các vấn đề về công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Đây chỉ là một trong rất nhiều chương trình tuyên truyền về xây dựng Đảng.
Mà ANTV đã thực hiện trong thời gian qua. Các đồng chí cũng đã phát hiện được những vấn đề.
trường quay s hai nơi diễn ra buổi ghi hình chuyên mục xây dựng đảng

Cho Đảng ủy Công an Trung ương, cho lãnh đạo Bộ Công an cũng như ở các cấp các địa phương.
Có những suy nghĩ rất thực tiễn để có thể tiếp tục chỉ đạo cái cuộc đấu tranh này đạt được kết quả mới.
Những thông tin thời sự nóng hổi.
Những bàn luận chuyên sâu về xây dựng và chỉnh đốn Đảng hiện nay.
Phong phú về nội dung, đa dạng về hình thức thể hiện.
Khán giả của ANTV ngày càng có cơ.
Hội tiếp cận nhiều hơn các thông tin về công tác xây dựng Đảng trên các mặt.
Chính trị, tư tưởng, tổ chức và đạo đức.
Thuộc các lĩnh vực công tác tổ chức, tuyên giáo, kiểm tra, dân vận, đối ngoại, phòng chống tham nhũng.
Ở cái mảng mà tuyên truyền để xây dựng Đảng ấy.
Thì tôi thấy cũng có rất là nhiều vấn đề mà nhân dân.
Cụ thể như là bản thân tôi rất là thấy là có ý nghĩa với cuộc sống.
Ghi nhận những đóng góp về công tác tuyên truyền.
Tối ngày 15 tháng 1 vừa qua.
Tại buổi lễ công bố và trao giải Búa Liềm Vàng lần thứ tư năm 2019.
Báo chí Công an Nhân dân đã có 5 tác phẩm đạt giải.
Trong đó, cán bộ phóng viên Cục Truyền thông Công an Nhân dân đạt 1 giải A và 2 giải C.
Đây là giải thưởng hàng năm được tổ chức để vinh danh các tác phẩm báo chí xuất sắc viết về xây dựng Đảng.
Chúng tôi cũng nhận thấy rằng là đây là một phần thể hiện cái tình cảm và trách nhiệm.
Của những người làm báo truyền hình Công an Nhân dân và đội ngũ phóng viên, biên tập viên như chúng tôi.
Trong công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Và điều đó cũng đồng nghĩa việc là bên cạnh những động lực, cái sự khích lệ.
Thì chắc chắn là chúng tôi trong thời gian tới sẽ tiếp tục là phát huy tất cả những cái tinh thần và trách nhiệm của mình.
Để mà sáng tạo hơn nữa, phản ánh hơn nữa nghị quyết đi vào cuộc sống và phản ánh một cách sinh động.
Những chủ trương đường lối, đặc biệt là công tác xây dựng và chỉnh đốn Đảng.
Với phương châm lấy cái đẹp dẹp cái xấu, lấy tích cực đẩy lùi tiêu cực.
Các cơ quan báo chí.
Đội ngũ phóng viên, kỹ thuật viên, các cây bút chuyên và không chuyên.
Thời gian qua đã tập trung đổi mới phương thức, cách làm báo, làm tốt công tác truyền thông.
Phản ánh mọi mặt của thực tiễn và công tác xây dựng Đảng.
Và trong dòng chảy báo chí đó, các chương trình chuyên mục trên kênh INTV.
Thêm một lần nữa góp phần tuyên truyền sâu rộng, tạo sức lan tỏa.
Nâng cao nhận thức của cán bộ, đảng viên và nhân dân khắp mọi miền đất nước.
Về ý thức trách nhiệm đối với công tác xây dựng Đảng.
Còn vào chiều ngày 30 tháng 1, tại Công an tỉnh Kon Tum, Bộ Công an tổ chức lễ công bố.
Quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ, dự và chủ trì buổi lễ.
Có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an.
Về việc bổ nhiệm Đại tá Nguyễn Hồng Nhật, Phó Giám đốc Công an tỉnh.
Giữ chức vụ giám đốc công an tỉnh Con Tum.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn cũng trao quyết định điều động Thượng tá Trịnh Khắc Cường.
Thôi giữ chức vụ trưởng phòng an ninh xã hội thuộc Cục An ninh Nội địa Bộ Công an.
Đến nhận công tác và giữ chức vụ Phó Giám đốc Công an tỉnh Kon Tum.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn đề nghị trên cương vị công tác mới.
Hai đồng chí giám đốc và phó giám đốc Công an tỉnh Kon Tum vừa được điều động bổ nhiệm.
Phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ chính trị mà lãnh đạo Bộ Công an.
Và cấp ủy chính quyền địa phương giao phó, đồng thời bắt tay ngay vào công việc.
Trên tinh thần đoàn kết cùng với Đảng ủy, Ban giám đốc Công an tỉnh Con Tum.
Cùng ngày, Bộ Công an công bố quyết định nghỉ chờ để nhận chế độ hưu trí.
Đối với đồng chí Đại tá Nguyễn Công Văn, Giám đốc Công an tỉnh Con Tum.